Sở Xây dựng Hà Nội cho biết 6 tháng đầu năm 2020, các đơn vị đã hoàn thành hạ tầng để hạ ngầm đường dây viễn thông điện lực trên 21 tuyến phố.
Và cắt dây cũ cột cũ tại 20 tuyến phố. Hiện tại sở đang tiếp tục cắt dây cũ cột cũ tại 10 tuyến phố.
Theo thống kê của Sở Xây dựng Hà Nội, sau 4 năm triển khai hạ ngầm đường dây viễn thông, điện lực theo hình thức xã hội hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt 5 đợt. Đến nay, các đơn vị đã hoàn thành hạ ngầm 140 trên 255 tuyến phố.
Trên cơ sở danh sách 129 tuyến phố dự kiến hạ ngầm đợt 6 do các quận đề xuất và gửi các doanh nghiệp.
Đến nay, Sở Xây dựng đã tổng hợp danh mục 60 tuyến do các nhà đầu tư đăng ký và đang xin ý kiến các sở.
Quy hoạch kiến trúc và giao thông vận tải. Dự kiến, liên ngành xây dựng, thông tin và truyền thông sẽ trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Phê duyệt danh sách các tuyến phố thực hiện hạ ngầm đợt 6 trong tháng 7 năm 2020.